Với niềm đam mê tích cực tìm tòi học hỏi, nghiên cứu khoa học công nghệ.
Thời gian qua, tuổi trẻ quân khu 4 đã có nhiều sáng kiến cải tiến kỹ thuật, mô hình học cụ.
Tham gia giải thưởng Nguyễn Viết Xuân Quân khu 4 và giải thưởng Tuổi trẻ sáng tạo trong quân đội.
Những sản phẩm từ bàn tay khối óc đầy nhiệt huyết của người chiến sĩ đã tiết kiệm chi phí.
Thời gian, góp phần thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ của mỗi cơ quan đơn vị trong toàn quân.
Nhằm đáp ứng với yêu cầu nhiệm vụ được giao năm 2018 và các năm tiếp theo.
Đây là sáng kiến thiết bị giá bia ẩn hiện đa năng của đại úy Nguyễn Quốc Thiệu.
Tiểu đoàn trưởng tiểu đoàn 4, trung đoàn 335, sư đoàn 324.
Với nguồn điện một chiều chạy bằng motor để di chuyển bia bắn.
Có thể điều khiển bia từ xa hoặc dùng dây kéo phục vụ trong huấn luyện, kiểm tra bắn súng.
Sáng kiến này có giá thành rẻ, gọn nhẹ.
Tiết kiệm thời gian và vật chất phục vụ, đảm bảo an toàn trong thực hiện các bài bắn. Trong công tác huấn luyện, bản thân rất trăn trở tìm tòi các sáng kiến để góp phần nâng cao chất lượng huấn luyện cũng như kết quả kiểm tra của đơn vị. Từ năm 2012 đến năm 2017, bản thân đã có nhiều sáng kiến tham gia các giải thưởng, các cuộc thi. Trong đó có 5 năm liền đạt giải thưởng Nguyễn Viết Xuân. Đặc biệt năm 2017, bản thân đã nhận được giải 3 tuổi trẻ sáng tạo trong quân đội.
Đây là nguồn động lực cho bản thân tiếp tục tìm tòi các nghiên cứu.
Sáng kiến để góp phần vào công tác huấn luyện và sẵn sàng chiến đấu của đơn vị.
5 năm qua, hoạt động giải thưởng Nguyễn Viết Xuân quân khu và tham gia giải thưởng.
Tuổi trẻ sáng tạo trong quân đội của tuổi trẻ quân khu 4.
Luôn nhận được sự quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo sâu sát của cấp ủy.
Chỉ huy các cơ quan đơn vị, sự phối hợp hiệp đồng chặt chẽ của các cơ quan chức năng.
Hoạt động giải thưởng Nguyễn Xuân ngày càng lan tỏa.
Sâu rộng trong toàn bộ lực lượng vũ trang quân khu.
Thường xuyên quan tâm, động viên cùng với phong trào thi đua.
Hướng dẫn các hoạt động trên tất cả các mặt.
Cần phải có cái cơ chế chính sách phù hợp.
Ưu tiên trong việc đề bạt, bổ nhiệm, khen thưởng, biểu dương.
Và cần có đầu tư kinh phí thích đáng để đưa những cái giá trị sáng kiến.
Kỹ thuật ứng dụng vào thực tiễn.
Để ngày càng đạt hiệu quả cao hơn.
Năm 2015, toàn quân khu chỉ có 84 công trình sáng kiến của 15 đơn vị.
Thì đến năm 2017 đã tăng lên 114 công trình sáng kiến của 19 đơn vị tham gia.
Điều đó khẳng định sức sống và sự lan tỏa của phong trào tham gia giải thưởng Nguyễn Viết Xuân.
Chúng tôi đã làm tốt công tác giáo dục, động viên cán bộ nhân viên kỹ thuật.
Để mọi người nêu cao trách nhiệm, dám nghĩ, dám làm.
Chính vì vậy, hàng năm đã có từ 20 đến 25 đề tài sáng kiến được đưa vào ứng dụng.
Từ năm 2013 cho đến nay, có 38 sáng kiến tham gia giải thưởng Nguyễn Viết Xuân.
Trong đó 25 sáng kiến đạt giải.
Kết quả đó đã góp phần giải quyết được khâu yếu trong công tác kỹ thuật.
Nâng cao chất lượng sửa chữa, rút ngắn thời gian, tiết kiệm ngân sách cho đơn vị.
đưa vào một cơ bản giải quyết cho đơn vị
Lòng nhiệt huyết, sức sáng tạo của tuổi trẻ đã được nhân lên khi họ luôn nhận được sự quan tâm.
Động viên, tạo điều kiện kịp thời của lãnh đạo, chỉ huy các cấp.
Kết quả đó đã động viên, khích lệ niềm đam mê sáng tạo, giúp cán bộ đoàn viên thanh niên.
Trong lực lượng vũ trang quân khu 4, hình thành tư duy khoa học, góp phần xây dựng lực lượng vũ trang quân khu 4 phát triển.
Xứng đáng với truyền thống bộ đội Cụ Hồ trên quê hương Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu.